Đây là dự án trọng điểm và tiến độ gấp, cho nên toàn bộ lực lượng được đơn vị đưa vào công trường đều phải được trang bị đầy đủ về thiết bị máy móc, bảo đảm chất lượng và an toàn. Chúng tôi cũng xác định đây là cái công trình trọng điểm và lãnh đạo chỉ huy đơn vị cũng như là lực lượng tham gia thi công đã xác định là trong những thời điểm mà khi mà tiến độ căng thẳng.
Công tác an toàn thì luôn luôn được đặt lên hàng đầu. Đây là dự án có sự tham gia của 6 nhà đầu tư, nguồn kinh phí lớn lại có sự tham gia của lượng nhà thầu lớn.
Vậy đòi hỏi phải có đơn vị tư vấn giám sát, tư vấn quản lý chuyên nghiệp.
Với kinh nghiệm quốc tế của mình, công ty Turner, công ty xây dựng hàng đầu của Mỹ.
Với việc xây dựng hơn 750 công trình hàng không trên thế giới.
Đã được lựa chọn là đơn vị tư vấn quản lý và giám sát công trình này.
Turner đã tổ chức thi công trên công trường một cách khoa học, hợp lý.
Tạo sự phối hợp giữa các nhà thầu với nhau.
Đặc biệt, việc áp dụng công nghệ 3D, mô hình thi công trên máy tính.
Là một bước tiến trong việc quản lý công trình.
Khó khăn lớn nhất với chúng tôi khi thực hiện công trình này.
Đó là dự án thi công trong thời gian gắt gao.
Chúng tôi phải tổ chức thi công cho cùng một lúc 20 nhà thầu trên một mặt bằng giới hạn.
Vì vậy, chúng tôi có hai cách thực hiện.
Thứ nhất là tổ chức cuộc họp triển khai kế hoạch với các nhà thầu hàng ngày, hàng tuần.
Chia sẻ mốc tiến độ.
Với các nhà thầu, từ đó giải quyết các khó khăn vướng mắc nhà thầu gặp phải.
Thử chúng tôi thực hiện mô hình hóa công trình thi công trên công trường.
Tức là mô hình hóa từng bước để các nhà thầu phối hợp trên bản vẽ 3D đó.
Rồi mang ra công trình thi công.
Điều này sẽ giảm thiểu những vướng mắc.
Cũng như nhà thầu nắm được công việc của mình cần làm gì trước và làm gì sau.
Đây cũng là dự án chúng tôi triển khai và thành công tại nhiều công trình trên thế giới.
Và chúng tôi đã trình Bộ Xây dựng để có thể đưa vào áp dụng.
Tại tất cả các dự án xây dựng tại Việt Nam.
Các cái giải pháp của chúng tôi là tập trung toàn bộ các cái thiết bị.
Hiện nay là ví dụ như ở trên công trường.
Thì đã có cỡ khoảng 4 cái cầu tháp, 3 cái cầu 100 tấn.
Và rất nhiều các cái cẩu tự hành của chúng tôi huy động trên công trường.
Nữa là các cái thiết bị thi công của chúng tôi.
Toàn vật tư thi công của chúng tôi đều là mới 100.
hệ thống giàn giáo và hệ thống cốc pha là mới một trăm linh

Là chúng tôi đã bố trí làm việc 3 ca liên tục.
Mặc dù là cái thời tiết khí hậu ở Nha Trang, Cam Ranh này là cực kỳ khắc nghiệt.
Nhưng bọn tôi đã huy động làm 3 ca liên tục.
Và cái lượng khối lượng hoàn thành của chúng tôi hiện nay là đã thi công được.
Cỡ độ khoảng 25.000 khối bê tông và trên tổng số là.
Lúc mới vừa vào công trường.
Thì tất cả anh em ở đây đều được huấn luyện an toàn và kiểm soát chặt chẽ.
Về cái bảo hiểm rồi cái khám sức khỏe.
Khi mà vào trong công trường.
Thì hàng ngày đều có cái toolbox meeting.
Là học an toàn hàng ngày vào buổi sáng và buổi chiều.
Trước khi mà vào thi công.
Ở đây là an toàn là trên hết.
Và khi làm việc thì có phương châm là làm việc khỏe mạnh.
Và khi đi về thì phải vui vẻ vì về nhà.
Dự án nâng cấp mở rộng cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Cho đến thời điểm này đã hoàn thành được gần 50% tiến độ của công việc.
Tuy nhiên, việc tham gia của nhiều nhà thầu trong nhiều gói thầu của một dự án.
Và đồng thời đây là một dự án phải thi công trong một khoảng thời gian ngắn.
Là một thách thức không nhỏ đối với việc thực hiện khả thi của dự án này.
Mặc dù vậy thì với việc ứng dụng khoa học công nghệ 3D.
Trong việc quản lý dự án cũng như là việc triển khai các mũi thi công.
Ba mũi thi công liên tục trong ngày.
Thì đây có lẽ là một dự án có thể khả thi.
Là sẽ hoàn thành đúng tiến độ và chất lượng vào tháng 3 năm 2018.
Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Đón lượng khách tăng trưởng khoảng 30.
Năm 2016 phục vụ 4,8 triệu hành khách.
Năm 2017 phục vụ 6 triệu hành khách.
Chủ yếu là khách du lịch.
Dự kiến vào năm hai nghìn hai mươi.
Lượng khách quốc tế đến Cam Ranh đạt con số trên 3 triệu khách.
Khách quốc nội gần 3 triệu.
Đây là năm đầu tiên khách quốc tế đông hơn khách nội địa.
Chính vì vậy, bên cạnh việc nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Thì việc tổ chức hoạt động vận tải.
Tạo thành tuyến kết nối.
Đưa hành khách từ sân bay về đến thành phố Nha Trang.
Cũng vô cùng quan trọng.
Việc mở rộng triển khai cùng lúc linh hoạt nhiều loại hình.
Từ xe taxi, xe buýt đến xe hợp đồng.
Được quản lý đồng bộ, linh hoạt.
Đã phần nào giúp hành khách hài lòng.
Khi đến với thành phố biển Nha Trang.
Mình đến sân bay Cam Ranh thì mình đi về địa điểm du lịch bằng xe buýt của tại sân bay.
Thì mình thấy là dịch vụ cũng rất là được.
Được ở cái chỗ là rất là nhiệt tình.
Và ngồi thì cũng đàng hoàng chứ không phải là.
Chen lấn xô đẩy gì và đi một mạch về đến nơi.
Đấy là cái mình đánh giá là được.
Đây là một trong số ít những dự án về xây dựng hạ tầng hàng không.
Có hình thức đầu tư xã hội hóa.
Vì vậy, cùng với những nỗ lực.
Cố gắng của các nhà đầu tư dự án.
Thì việc quản lý chặt chẽ tất cả các chi phí của dự án.
Cũng như tháo gỡ khó khăn.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Nhằm hoàn thành và đi vào hoạt động hiệu quả.
Góp phần tạo sự đồng bộ về hạ tầng.
Và đáp ứng nhu cầu bức thiết hiện nay.
Của cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Là một nhiệm vụ quan trọng.
Xung quanh vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Phan Lê Hoan, Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, xin ông cho biết là đến nay thì việc nâng cấp mở rộng cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Đã thực hiện được bao nhiêu phần trăm tiến độ công việc ạ? Dự án xây dựng nhà ga quốc tế Cam Ranh.
Thì khởi công từ ngày mùng 8 tháng 9 năm 2016, khối lượng.
Đã hoàn thành các cái hạng mục như là móng, rồi thân, cái phần thân của nhà ga và hiện nay đang triển khai.
Và đến nay là tiến độ thực hiện chúng tôi do.
Có ảnh hưởng một số các cái.
Gian mưa của những cái tháng năm cuối năm 2016 cho nên tiến độ nó cũng bị chậm chừng khoảng một tháng so với kế hoạch. Tuy nhiên thì cái dự kiến là cả.
Là hoàn thành vào tháng 3 năm 2018. Thì đấy là cái.